Sau 6 lần chế tạo thất bại, ông Thái Văn Âu, 60 tuổi, ở thôn Ú, xã Ma Nới, huyện Ninh Sơn, tỉnh Ninh Thuận.
Đã chế tạo thành công chiếc máy bóc vỏ lụa và mầy hạt ngô, giúp đồng bào dân tộc Rackline nơi đây thoát cảnh.
Mỗi ngày phải vất vả giã ngô bằng cối chày tay trong nhiều giờ để có lương thực nấu ăn.
Xuất phát từ mong muốn được săn sẻ nỗi vất vả của bà con vùng cao phải thức khuya dậy sớm giã ngô bằng cối chày tay.
Năm 2012, ý tưởng sáng chế máy bóc vỏ lụa và mầy hạt ngô hình thành trong ông Thái Văn Âu. Sau.
Sáu lần thất bại, phải đem những chiếc máy đi bán phế liệu vì chưa bảo đảm kỹ thuật như mong muốn.
Mãi đến năm 2014, chiếc máy thứ bảy mới được hoàn chỉnh và đưa vào chạy thử nghiệm tốt.

Nếu giã thủ công như trước đây, bà con phải mất 4 giờ mới giã xong 12 kg ngô thành phẩm.
Nhưng với chiếc máy này, chỉ mất 8 phút.
nếu chiếc máy này mất tám phút xay nếu chiếc máy làm việc tám giờ một ngày
Sẽ đạt năng suất gấp 30 lần của một ngày công lao động.
Với tiền công xay là 1 đồng một kg, mỗi ngày ông Âu thu nhập 650 đồng.
Qua cái máy đó thì giúp cho nông dân cũng như là ở Ninh Sơn, Ma Nới.
Cũng như là các huyện trong toàn tỉnh là tiết kiệm được công sức, tiền bạc để làm cái công việc khác.
Thì qua đây thì mong muốn là.
Các cấp các ngành quan tâm hơn nữa để tạo điều kiện cho nông dân Thái Văn Âu.
Có điều kiện hơn nữa để phát huy cái tính sáng tạo cũng như là nhân rộng cái máy.
Để tạo điều kiện chung cho cái nông dân Ninh Sơn nói chung và các huyện trong tỉnh nói riêng.
Sáng chế máy bóc vỏ lụa và mầy hạt ngô của ông Thái Văn Âu.
đã đạt giải nhất tại hội thi sáng tạo kỹ thuật tỉnh ninh thuận lần thứ tư năm hai nghìn mười sáu hai nghìn mười bảy
Và giải khuyến khích sáng tạo khoa học kỹ thuật toàn quốc năm hai nghìn mười chín.
Ngoài ra, ông còn chế tạo những chiếc máy đa năng vừa kéo, vừa cày, vừa xới đất.
Những máy đánh vỏ ngô, các loại đậu rất hiệu quả trong sản xuất.